Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 25 tháng 8 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Lừa đảo chiếm đoạt hơn 22 tỷ đồng, bị cáo Hàn Thị Thu Hiền vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp tuyên án tù chung thân.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm vừa diễn ra.
Theo cáo trạng, khoảng tháng 7 năm 2017, bị cáo Hàn Thị Thu Hiền đến tỉnh Đồng Tháp để mua gạo.
Rồi vận chuyển bán cho khách hàng ở các tỉnh Quảng Bình, Nghệ An, Thanh Hóa.
Bị cáo đã lập khống hồ sơ đăng ký thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xuất nhập khẩu Yên Thắng Đồng Tháp.
Tạo dựng niềm tin để đối tác bán hàng cho Hiền thanh toán chậm từ 3 đến 10 ngày.
Hoặc đối tác mua hàng thì ứng tiền cho Hiền trước và nhận hàng sau.
Đến tháng 1 năm 2018, bị cáo Hiền đã mua gạo của 26 người trong và ngoài địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Với tổng số tiền là trên 20,7 tỷ đồng.
Nhận tạm ứng tiền của các đối tác mua hàng số tiền là 1,3 tỷ đồng.
Tổng số tiền mà Hiền đã lừa đảo chiếm đoạt của 28 bị hại là hơn 22 tỷ đồng.
Sau khi chiếm đoạt tài sản, bị cáo Hiền bỏ trốn và đến ngày 18 tháng 10 năm 2019 thì bị bắt giữ.
Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng vừa triệt phá ổ nhóm.
Bắt giữ ba đối tượng là Đỗ Thị Duyên sinh năm 1996, Phạm Đình Hậu sinh năm 1995.
Và Lưu Thị Hợi sinh năm 1995, cùng chú tại phường Hợp Đức, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Về hành vi làm giả tài liệu con dấu của cơ quan tổ chức nhà nước.
Làm giả giấy khám sức khỏe để bán cho người dân trên địa bàn, thu lợi bất chính hàng chục triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ 14 con dấu giả các loại.
Gần 30 giấy khám sức khỏe giả của Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng và Trung tâm Y tế quận Đồ Sơn.
Tại cơ quan chức năng, các đối tượng đã khai nhận từ tháng 3 năm hai nghìn.
Vợ chồng Phạm Đình Hậu và Lưu Thị Hợi nảy ý định làm giả giấy khám sức khỏe để bán cho người dân có nhu cầu.
Nên đã thông qua mạng xã hội đặt mua con dấu tròn của Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng.
Và dấu xanh tên các bác sĩ. Mỗi con dấu các đối tượng đặt mua có giá từ 69.000 đồng đến 1,2 triệu đồng.
Khi người dân có nhu cầu mua giấy khám sức khỏe thì vợ chồng Hậu ghi kết quả khám bệnh, ký và đóng dấu tên các bác sĩ.
Mỗi giấy khám sức khỏe vợ chồng Hậu bán từ 150.000 đến 180.000.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh đã phát hiện và bắt giữ một xe ô tô.
Mang biển số 51 267 NG 63 chưa rõ nguồn gốc, lắp biển số không do cơ quan thẩm quyền cấp.
Và một vụ vận chuyển.
2.039 điện thoại iPhone các loại.
Hai vụ việc đang được điều tra làm rõ để xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Cụ thể vào lúc 17 h 20 phút ngày 24 tháng 8, trên đường 30 tháng 4 thuộc phường 2 thành phố Tây Ninh.
Tổ tuần tra đã phát hiện xe ô tô con biển số 51 267 NG 63 nhãn hiệu Toyota Lexus số loại RX 350 màu đỏ.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện.
Qua kiểm tra, người điều khiển phương tiện khai nhận phương tiện trên là xe biển số Campuchia có màu gốc là màu trắng.
Được người khác tặng để qua lại biên giới làm ăn.
Sau khi về Việt Nam, chủ phương tiện đã mua các loại giấy tờ trên và biển số trên mạng với giá là 3 triệu đồng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ phương tiện, các giấy tờ có liên quan.
Để tiếp tục xác minh làm rõ.
Cũng cùng ngày, lúc 20 h 15 phút tại tuyến quốc lộ 22B, tổ công tác phát hiện một xe ô tô tải biển số 70H.
Đang lưu thông do Ngô Văn Tước, 46 tuổi, trú tại thị xã Hòa Thành điều khiển chở 7 kiện hàng lớn.
Bên trong có chứa 2.039 điện thoại hình dáng iPhone các loại và 45 iPad không rõ nguồn gốc.
Bước đầu Tước khai nhận vận chuyển thuê số hàng trên từ Phước Vinh, Châu Thành về giao hàng ở tp Hcm.
Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao người, tang vật, phương tiện cho công an huyện Châu Thành xử lý theo quy định.
Hơn 54.000 chiếc bánh trung thu có vỏ bọc in bằng tiếng nước ngoài, không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng Cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra thu giữ.
Tại khu vực thôn Tòng Mòng, xã Bản Việt, thành phố Lào Cai, tổ công tác đã phát hiện một lô hàng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bên trong lô hàng có hơn 54.000 sản phẩm bánh dẻo các loại.
Có tổng trọng lượng là 1,35 tấn. Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ lô hàng trên.
Và mời anh Phan Văn Thiên, chủ lô hàng, về trụ sở để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trước tình trạng các loại bánh trung thu giả kém chất lượng được bày bán tràn lan trên mạng xã hội.
Các cơ quan chức năng đã tăng cường kiểm tra, phát hiện và ngăn chặn những hành vi vi phạm pháp luật.
Để đảm bảo cho người dân sẽ có một mùa Tết Trung thu an toàn.
Bên cạnh đó thì cần có sự góp sức của người dân trong cuộc chiến không khoan nhượng.
Với ma trận hàng giả, hàng kém chất lượng này, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Những chiếc bánh trung thu giả thương hiệu cao cấp, gắn mác gia truyền được giao bán tràn lan trên các chợ mạng.
Thậm chí sức khỏe người tiêu dùng đang bị đe dọa bởi những loại bánh không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vào ma trận hàng hóa bánh trung thu. Việc kinh doanh những sản phẩm hàng giả, hàng kém chất lượng như thế này sẽ bị xử phạt như thế nào theo quy định của pháp luật?
Những cái đối tượng này thì có thể là đối diện với các cái quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực là.
Kinh doanh, sản xuất, kinh doanh đối với lại hàng giả, hàng kém chất lượng.
Căn cứ vào cái mức độ, cái tính chất và cái số lượng, cái giá trị hàng hóa.
Thì sẽ bị xem xét xử lý về mặt hành chính và mặt hình sự tùy theo cái vụ việc.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã thu giữ, tiêu hủy hàng chục nghìn chiếc bánh trung thu nhập lậu.
Làm nhái kém chất lượng, không đủ điều kiện lưu thông ra thị trường.
Dù vậy, trên các trang mạng xã hội vẫn tràn ngập những bài viết quảng cáo về những loại bánh trung thu này.
Các đối tượng sử dụng mạng công nghệ và nhập lậu, buôn bán trên mạng về cất giữ ở tại cơ sở.
Mà khi cơ quan chức năng, các lực lượng phát hiện ra thì hầu như đều có tẩu tán.
Chúng tôi sẽ triển khai kiểm tra vấn đề là trong đợt Tết Trung thu trước, trong và sau Tết Trung thu.
Về đối với những sản phẩm, những cơ sở sản xuất kinh doanh mà phục vụ cho cái đợt bánh trung thu.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân thành phố.
Trong cái đợt Tết Trung thu này. Đa số những cái cơ sở sản xuất bánh trung thu trên địa bàn của quản lý.
Thì gần như là chấp hành tốt về quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm.
Trước tình trạng sản xuất kinh doanh bánh trung thu không rõ nguồn gốc có chiều hướng gia tăng.
Các cơ quan chức năng khuyến cáo người tiêu dùng cần cẩn trọng lựa chọn những cơ sở sản xuất.
Kinh doanh uy tín, sản phẩm ghi đầy đủ các thông tin về cơ sở, ngày sản xuất, hạn sử dụng.
Và có dán tem chống hàng giả để mua bán.
Đối với các cơ sở nghi vấn kinh doanh sản xuất hàng giả, hàng kém chất lượng.
Người dân cần chủ động cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng để ngăn chặn các trường hợp.
Vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong.
24 giờ qua. Khảo sát trên website bán vé của các hãng hàng không với đường bay khứ hồi Tp Hcm.
Hà Nội, chiều đi ngày 1 tháng 9 và chiều về ngày 4.
Giá vé thấp nhất hạng phổ thông là 1.725.000 đồng một vé, cao nhất là 3.313.000 đồng một vé.
Đối với chiều về từ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh ngày 4 tháng 9, rẻ nhất là hơn 2 triệu đồng một vé.
Và cao nhất là 3.526.000 đồng một vé.
Đối với đường bay đến các địa điểm du lịch hot như Đà Lạt, Phú Quốc hay Đà Nẵng.
Qua khảo sát cũng cho thấy tình trạng kín chỗ trên các chuyến.
Dự báo trong một vài ngày tới, vé máy bay có thể cháy và khách hàng mua sau.
Có thể sẽ bị đắt hơn nhiều so với những khách hàng đã đặt mua từ trước đó.
Tính đến 16 h ngày 24 tháng 8, đã có 34 tỉnh, thành phố đạt tỷ lệ giải ngân hỗ trợ lao động thuê nhà.
Trên số hồ sơ tiếp nhận đề nghị hơn.
80%. Trong đó có 17 địa phương đã giải ngân 100%, 12 địa phương có số giải ngân dưới 50%. Bên cạnh đó.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng cho biết tiến độ giải ngân của một số tỉnh rất chậm.
Cụ thể, 5 tỉnh, thành phố tiến độ triển khai chậm, có tỷ lệ giải ngân so với số tiếp nhận đề nghị thấp.
Có Bắc Ninh 4,43%, Hải Dương 29,49%, Phú Thọ 8,86%, Bình Định 15,19%, Nam Định 35,15%.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng yêu cầu các địa phương chưa giải ngân phải hoàn thiện giải ngân trước ngày 31 tháng 8. Theo số liệu từ Bộ Công Thương, 7 tháng năm 2022, xuất khẩu của Việt Nam sang các thị trường có các hiệp định thương mại tự do FTA đều đạt mức tăng trưởng cao. Tính chung từ đầu năm đến ngày 15 tháng 8,

Có lợi thế hơn hẳn so với đồ chơi hiện đại, chiếm từ 70 tới 80% các gian hàng.
Một số tiểu thương cho biết, những ngày này, các sản phẩm trung thu hàng Việt có sức tiêu thụ mạnh mẽ trên thị trường.
Những cái năm gần đây thì cái mặt hàng truyền thống quay lại theo cái truyền thống dân gian cũ là sư tử này, trống này, rồi đèn kéo quân, rồi đèn ông sao và một số mặt hàng nói chung là về nghề truyền thống thì đã được khôi phục lại.
Theo ghi nhận của phóng viên, đèn ông sao có giá từ 15 đến 70.000 đồng một chiếc, mặt nạ giấy bồi 20.000 đến 25.000 đồng một chiếc, trống từ 10.000 đến 150.000 đồng một chiếc, đèn lồng giấy phát nhạc dao động từ 50 đến 70.000 đồng một chiếc.
Đây đều là những mặt hàng trung thu truyền thống của Việt Nam đang được bán khá chạy trên thị trường.